Liên quan đến những sai phạm tại dự án sân vận động Chi Lăng của tập đoàn Thiên Thanh.
Tại kỳ họp thứ 23 của Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng khóa 21.
Ủy ban kiểm tra quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với hai đảng viên nguyên là cán bộ lãnh đạo.
Cụ thể, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo với ông Phan Xuân Ít.
Đảng viên, nguyên Phó Chánh Văn phòng, trưởng phòng quản lý đô thị.
Thuộc Văn phòng Ubnd tp Đà Nẵng.
Trong thời gian giữ chức vụ trưởng phòng quản lý đô thị.
Ông Phan Xuân Ít đã tham mưu lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố ban hành các văn bản.
Không đúng với quy định pháp luật về đất đai.
Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Nguyễn Đình Thống.
Đảng viên, nguyên giám đốc công ty quản lý và khai thác đất tp Đà Nẵng.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy đã xem xét khuyết điểm vi phạm của ông Nguyễn Đình Thống.
Trong thời gian giữ chức vụ giám đốc công ty quản lý và khai thác đất thành phố, đã ký hợp đồng giao đất.
Có thu tiền sử dụng đất không đúng với quy định pháp luật về đất đai.